Nhằm triển khai quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện chiến lược xuất nhập khẩu hàng hóa thời kỳ
Định hướng đến năm 2030, hôm nay Diễn đàn xúc tiến xuất khẩu Việt Nam 2017 đã diễn ra với chủ đề.
Nghiên cứu phát triển sản phẩm xuất khẩu, giải pháp nâng cao hàm lượng giá trị gia tăng cho hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Phát biểu tại diễn đàn, ông Bùi Huy Sơn, Cục trưởng Cục Xúc tiến Đầu tư Thương mại cho biết.
Năm 2016, nền kinh tế Việt Nam đã phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng xuất khẩu vẫn tăng trưởng tốt, thể hiện trên cả hai phương diện quy mô và tốc độ tăng so với năm trước.
Tuy nhiên, giá trị gia tăng nhiều nhóm ngành hàng như nông sản, thủy sản, điện tử gia dụng, điện tử công nghệ cao vẫn còn thấp.
Đặc biệt đối với mặt hàng nông sản, lượng hàng hóa sản xuất ra rất lớn nhưng tiêu thụ và xuất khẩu lại gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, Cục Xúc tiến Thương mại cần tiếp tục có chủ trương cụ thể đổi mới hoạt động.
Xúc tiến xuất khẩu hàng hóa, nhất là hàng hóa nông sản, đồng thời đề xuất chính sách xúc tiến xuất khẩu.
Các giải pháp nâng cao vị thế của Việt Nam thành một trong những quốc gia xuất khẩu có năng lực, đáng tin cậy, bền vững.